Thích ứng được. Và một cái trường hợp khác có thể xảy ra trong ngắn hạn, đó là việc đối với một số mặt hàng nhóm tương đối nhạy cảm như là hàng nông sản, thủy sản, thì khi một doanh nghiệp không đáp ứng được cái tiêu chuẩn kỹ thuật của nước đối tác thì người ta có thể dẫn đến trường hợp là tất cả các doanh nghiệp từ Việt Nam đều bị áp dụng chung một cái biện pháp để phòng ngừa và xử lý riêng.
Và như vậy thì cái việc một doanh nghiệp không đáp ứng nó có thể ảnh hưởng đến cả toàn bộ cái ngành xuất khẩu của Việt Nam.
Tùy theo cái mức độ là cái ngành ấy nó có tự nhạy cảm hay không.
Và vì vậy cho nên trong ngắn hạn thì cái tác động phần lớn là nó sẽ làm cho xuất khẩu giảm đi.
Và thậm chí nó có thể ảnh hưởng đến sự tồn tại của một doanh nghiệp hay là một ngành hàng xuất khẩu.
Còn trong dài hạn thì nhìn chung các cái quy định về TBT nó sẽ phụ thuộc vào khả năng thích ứng của các doanh nghiệp.
Bởi vì trong dài hạn thì doanh nghiệp có nhiều thời gian để thích ứng hơn, có nhiều thời gian để học hỏi kinh nghiệm.
Có nhiều thời gian để tìm kiếm các cái hỗ trợ về kỹ thuật của chính phủ cũng như các bộ ngành hoặc là các đối tác nước ngoài.
Và thực tế mới đây thì chúng ta đã biết là ngày 31 tháng 10 thì Bộ Nông nghiệp của Mỹ cũng đã chính thức cũng xác nhận.
Là cái hệ thống quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm của Việt Nam đối với cá da trơn là tương đương.
Với chất lượng của Mỹ. Và cái này thì nó cũng một phần là từ nỗ lực đáng kể của Bộ Nông nghiệp Việt Nam trong việc cải thiện các cái quy định về.
Trong đó có các quy định về TBT liên quan đến chất lượng con giống, chất lượng thức ăn chăn nuôi đối với ngành cá da trơn.
Và điều này đã được Mỹ công nhận. Và như vậy, sau nỗ lực hơn 3 năm thì có thể bây giờ chúng ta đã mở rộng thêm cái cơ hội.
Để các cái con cá da trơn của Việt Nam xuất khẩu vào Mỹ và có thể hưởng lợi nhiều hơn, cạnh tranh hơn.
Ở thị trường Mỹ.
Và nói như vậy có nghĩa là nếu như doanh nghiệp, một cái ngành doanh nghiệp xuất khẩu, cái ngành công nghiệp xuất khẩu của Việt Nam.
Mà đáp ứng được cái tiêu chuẩn của nước ngoài về TBT thì cái sức cạnh tranh trong dài hạn nó sẽ lớn hơn rất nhiều.
Cũng có những câu chuyện hết sức là cụ thể, sinh động về cái sự chuẩn bị của doanh nghiệp, đó chính là cái cách thức để có thể thích ứng.
Với một cái xu hướng như bà Tôn Nữ Thục Uyên nói rằng là nó là tất yếu rồi trong cái xu thế hiện nay.
Nhưng mà cái sự chuẩn bị đó cũng phải đến từ các cơ quan quản lý.
Các cơ quan nhà nước thì Việt Nam cũng đã có những sự điều chỉnh như thế nào về cái hành lang pháp lý liên quan tới các cái hàng rào kỹ thuật TBT thưa bà?
Thì trước đây khi mà gia nhập WTO thì chúng ta đã tiến hành rà soát pháp luật trong nước với cả hiệp định TBT của WTO.
Và trong đó cũng đã ban hành một số những cái luật rất là quan trọng.
Ví dụ như là luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật và luật chất lượng sản phẩm hàng hóa năm 2006, 2007.
Thế thì đối với cả cái cam kết TBT ở trong hiệp định thương mại tự do.
Thì hiện nay văn phòng TPT Việt Nam thuộc Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng.
Cũng được Bộ Khoa học và Công nghệ giao là đầu mối phối hợp với cả Bộ Tư pháp và Bộ Công Thương.
Để tiến hành rà soát các cái cam kết về TBT ở trong các cái hiệp định thương mại tự do với cả pháp luật trong nước.
Về cơ bản thì tới thời điểm hiện nay thì pháp luật trong nước của chúng ta cũng đã phù hợp với cả các cam kết về TBT.
Tuy nhiên là trong cái quá trình thực thi thì chúng ta cũng sẽ phải tiếp tục rà soát.
Mà có những cái sự điều chỉnh cho nó phù hợp.
Ví dụ như là ở trong cái cam kết TBT ở trong hiệp định CPTPP chẳng hạn.
Thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã có một cái quyết định số 121 năm 2019, 24 tháng 1 năm 2019.
Thì cũng đã giao cho Bộ Y tế chủ trì để sửa đổi những cái văn bản pháp luật liên quan.
Tới cái quy định đối với cả cái yêu cầu về giấy chứng nhận lưu hành tự do đối với cả mỹ phẩm nhập khẩu.
Nhưng mà nếu như vấn đề về thuế quan thì có rất nhiều cái cơ sở.
Rõ ràng để căn cứ. Thì đối với hàng rào kỹ thuật thì nhiều khi các nhà đàm phán.
Có thể sẽ gặp những cái khó khăn khi mà các hệ thống, các yêu cầu kỹ thuật.
Hiện nay cũng rất ít thông tin để so sánh.
Vậy thì phải chăng điều này cũng đang tạo ra những cái sự khó khăn cho các doanh nghiệp, thưa ông Dương?
Báo cáo mới nhất vào giữa tháng 10 của Hội đồng Kinh tế Xã hội của Liên Hợp Quốc.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương thì có đánh giá về các cái hàng rào.
Các cái biện pháp phi thuế quan ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và đánh giá chung thì cái mức các cái biện pháp này nó có thể tương đương với mức thuế quan.
Khoảng độ 15,3% ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong khi cái mức thuế quan trên thực tế là chỉ có khoảng 5,8.
Nói như vậy để thấy cái tác động của các cái biện pháp phi thuế quan.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương nó lớn hơn rất nhiều so với các biện pháp thuế quan.
Và vì vậy cho nên ở góc độ doanh nghiệp xuất khẩu.
Thì cái việc quan tâm đến các cái quy định về phi thuế quan nói chung.
Và TBT nói riêng là một cái.
Yêu cầu phải tất yếu và phải coi đó là một phần trong cái chiến lược kinh doanh của mình.
Trên thực tế thì doanh nghiệp không nên coi việc các cái quy định mới về TBT của thị trường nước ngoài.
Chỉ đơn thuần là để chặn cái hàng xuất khẩu của mình.
Với tư duy như vậy thì doanh nghiệp sẽ chỉ thấy một cách làm tương đối ngắn hạn.
Và thậm chí là bị động trước những cái thay đổi chính sách của nước ngoài.
Chúng ta hãy hình dung một cái thị trường mà có đến hàng trăm doanh nghiệp xuất khẩu.
Vào với cái tiêu chuẩn kỹ thuật cũ.
Nhưng một khi họ nâng cái tiêu chuẩn lên.
Mà doanh nghiệp Việt Nam lại là doanh nghiệp có khả năng đáp ứng sớm, chuẩn bị sớm.
Thì rõ ràng doanh nghiệp sẽ có khả năng để tăng thị phần của mình và kiếm lời nhiều hơn.
Đấy là một cái yếu tố rất là tích cực.
Và cái cơ hội để chúng ta chuẩn bị sớm, để chúng ta chủ động là hoàn toàn có.
Bởi vì cái quy định như tôi đã nói là một khi họ thay đổi các quy định về TBT.
Thì họ cũng có nghĩa vụ phải thông báo cho các đối tác, trong đó có Việt Nam biết trước.
Và thông qua các kênh thông tin như vậy.
Doanh nghiệp hoàn toàn có thể biết trước và có thể giảm được cái mức độ bất lợi của mình.
Thậm chí biến bất lợi thành lợi thế của mình.
Đó là vấn đề về thay đổi tư duy, đúng không ạ? Đặc biệt quan trọng trong bối cảnh.
Những cái hiệp định thương mại tự do thế hệ mới không chỉ liên quan tới vấn đề thuế quan.
Mà còn có rất nhiều yếu tố khác như là môi trường hay là về lao động.
Và để hạn chế những cái sự tác động tiêu cực của các hàng rào kỹ thuật thương mại quốc tế.
Thì chắc chắn cũng đòi hỏi là cả một cái sự hiểu biết về luật chơi.
Của cả cơ quan quản lý hoạch định chính sách cũng như doanh nghiệp.
Và cũng từ đó có thể đưa ra những cách ứng xử phù hợp.
Và điều này cũng đã được thấy ở nhiều thông lệ trên quốc tế.
Hàng rào kỹ thuật thương mại phải tuân thủ các nguyên tắc nghĩa vụ như không phân biệt đối xử.
Không cản trở thương mại quá mức cần thiết, công khai minh bạch.
Có căn cứ khoa học và dựa trên đánh giá nguy cơ rủi ro được áp dụng.
Để bảo đảm thực hiện các nguyên tắc trên, WTO và các FTA đều quy định nghĩa vụ.
Thông báo các hàng rào kỹ thuật cho các nước thành viên nhằm bảo đảm thông tin minh bạch.
Dễ dự đoán cho hàng xuất khẩu của một nước nhập khẩu vào các nước khác được thuận lợi.
Không gặp những trở ngại không đáng có.
Để phát hiện ra các điểm bất hợp lý trong các biện pháp kỹ thuật của các nước khác.
Nhiều nước xây dựng hệ thống cảnh báo, hệ thống đối phó với hàng rào kỹ thuật.
Các nước có hệ thống cảnh báo và đối phó tốt với hàng rào kỹ thuật là những nước tích cực.
Nêu quan ngại tại diễn đàn của Ủy ban hàng rào kỹ thuật trong thương mại của WTO.
Điển hình là EU, Mỹ, Canada, Nhật Bản, Mexico, Trung Quốc, Hàn Quốc, Úc, Brazil.
Hàn Quốc mới đây áp dụng một hệ thống đối phó với hàng rào kỹ thuật của nước ngoài.
Một cách có hiệu quả thông qua hình thành liên minh TBT.
Liên minh này liên kết 19 hiệp hội chuyên ngành, 3 viện nghiên cứu thử nghiệm.
Và năm tổ chức nghiên cứu, xúc tiến thương mại và đầu tư.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa được chính phủ Hàn Quốc hỗ trợ thông qua các dự án.
Tối đa 200.000 đô la Mỹ một dự án để nâng cao năng lực đối phó.
Từ năm 2014 đến năm 2016, các quan ngại thương mại của Hàn Quốc được dàn xếp trong WTO chiếm khoảng 40%.
Số còn lại được tiếp tục tham vấn song phương trực tiếp với tỷ lệ giải quyết đạt trên 80%.
Điều này giúp cho việc xuất khẩu các mặt hàng mà Hàn Quốc quan ngại được tiếp tục thuận lợi.
Do không gặp phải những rào cản phát sinh bởi quy định mới của thị trường xuất khẩu.
Vâng, thưa bà Tôn Nữ Thục Uyên.
Ông Dương có nhắc rất nhiều tới cái sự chuẩn bị của doanh nghiệp trong một cái môi trường.
Để ứng phó với những cái khó khăn thách thức từ các hàng rào kỹ thuật hay TBT.
Nhưng mà theo bà thì những cái khó khăn trước những cái sự khó khăn thách thức đó.
Thì cái trách nhiệm có hoàn toàn thuộc về cái sự thiếu chuẩn bị của họ hay không?
Như bạn biết thì theo báo cáo của Tổng cục Thống kê năm 2013.
Thì chúng ta có khoảng 500.000 doanh nghiệp vừa và nhỏ, chiếm khoảng 98.
Thì trong đó thì những cái doanh nghiệp nhỏ vào khoảng 114.
Và doanh nghiệp siêu nhỏ thì khoảng 385.000.
Như vậy đối với cả doanh nghiệp này thì cũng sẽ rất là khó khăn cho họ.
Để có một cái bộ phận pháp chế riêng, tìm hiểu về các quy định quốc tế.
Chưa nói đến là những cái quy định kỹ thuật ở trong các biện pháp về TBT.
Như tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật hoặc thủ tục đánh giá sự phù hợp.
Cái điều khó khăn thứ hai đấy là khi các nước thực hiện cái nghĩa vụ minh bạch hóa.
Hay thông báo cho WTO như là anh Dương đã đề cập.
Thì WTO cho phép họ là thông báo bằng cái ngôn ngữ tiếng bản địa, tức là bằng rất nhiều cái thứ tiếng khác nhau.
Vậy thì trong vòng 60 ngày thì doanh nghiệp phải tiếp cận với cả cái nội dung.
Của cái biện pháp TBT đó, cái hàng rào TBT đó bằng cái ngôn ngữ tiếng bản địa.
Văn phòng TBT Việt Nam và mạng lưới TBT Việt Nam hiện nay.
Với những cái nhiệm vụ được giao ở trong cái quyết định số 46 của Thủ tướng Chính phủ năm 2013.
Thì cũng đang rất là nỗ lực để có thể cung cấp được cái thông tin.
Cho doanh nghiệp về các hàng rào kỹ thuật của các nước một cách sớm nhất.
Để doanh nghiệp có thể có cái thời gian đóng góp ý kiến.
Và chuẩn bị một cách sẵn sàng cho cái hoạt động xuất khẩu của mình.
Như là ông Dương đã nhắc đến.
Thời gian có lẽ là một cái vấn đề và ngôn ngữ cũng là một vấn đề.
Nhưng thời gian đối với các doanh nghiệp Việt Nam trong một cái bối cảnh.
Mà cái sự hội nhập cũng như là tham gia vào các cái hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Đang rất là tốc độ nhanh.
Như hiện nay thì cũng là một cái khó khăn rất là lớn.
Bởi vì theo như là thống kê liên quan tới nhập khẩu trái cây.
Thì thị trường Nhật Bản là 3,4 tỷ đô la.
Thì Việt Nam cũng mới chỉ xuất khẩu vào đây được 36 triệu đô la.
Tức là chỉ khoảng xấp xỉ hơn 1% một chút.
Đó có phải là lý do mà khiến cho nhiều người cho rằng là.
Để đáp ứng được các cái tiêu chuẩn của CPTPP khi mà tham gia vào các thị trường này.
Thì doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải mất từ 5 tới 10 năm.
Một quãng thời gian không ngắn một chút nào.
Không chỉ là với ví dụ từ xuất khẩu trái cây vào Nhật Bản.
Mà chúng ta cũng phải thấy ngay cả thị trường Úc.
Chúng ta kỳ vọng rất nhiều.
Nhưng sau 9 tháng đầu năm nay.
Khi chúng ta đã thực hiện hiệp định CPTPP.
Thì xuất khẩu vào Úc giảm ở mức hai con số.
Đấy là cũng là một cái điều đáng lo.
Thứ hai, xuất khẩu vào Úc có tăng trưởng.
Nhưng mức tăng trưởng nhìn chung là chỉ được ở mức hơn 7%.
Và thấp hơn so với cái mức tăng trưởng xuất khẩu của Việt Nam nói chung.
Hay là cà phê vào Úc, xuất khẩu vào Úc trong 9 tháng đầu năm.
cũng giảm khoảng hơn mười năm
So với cùng kỳ năm ngoái.
Điều đấy cho thấy có CPTPP.
Nó chỉ là một điều kiện cần.
Quan trọng là chúng ta có đủ bước đi.
Có đủ kiên nhẫn.
Để hướng tới những cuộc chơi.
Nó đủ chất lượng như vậy hay không.
Tất nhiên trong cái quá trình này.
Thì chúng tôi cũng lưu ý là không nên, chúng ta không nên nghĩ rằng.
Việc thích ứng ấy, cuộc chơi ấy.
Nó chỉ là việc của chính phủ.
Nó chỉ là việc của riêng doanh nghiệp.
Mà cần nỗ lực cả đôi.
Và cũng cần lưu ý là trong CPTPP.
Và ngay cả hiệp định sắp tới là hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với EU thì đều.
Có một cái chương mà Việt Nam rất ít để ý.
Đó là chương về hợp tác và nâng cao năng lực.
Chúng tôi tha thiết đề nghị.
Văn phòng TBT.
Cùng các bộ ngành liên quan của Việt Nam.
Nên cân nhắc tận dụng cái chương này.
Để đề nghị các đối tác có trình độ phát triển hơn.
Chẳng hạn như Úc, như Nhật Bản.
Và các đối tác khác.
Có những cái hỗ trợ kỹ thuật cho Việt Nam.
Để doanh nghiệp Việt Nam có thể thích ứng.
Với cái tiêu chuẩn xuất khẩu mới.
Ở trong cái bối cảnh mà các cái quy định TBT.
Ngày một dày đặc và tinh vi hơn.
Chúng ta cần lưu ý lĩnh vực nông lĩnh vực.
Nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản.
Đó là một lĩnh vực được ưu tiên.
Trong cái hợp tác và nâng cao năng lực.
Và đây có thể là một cái cơ hội để chúng ta rút ngắn.
Thời gian thích ứng của doanh nghiệp.
Để con số 5 và 10 năm ấy.
Chỉ là một lo ngại hơi quá.
Hợp tác để nâng cao năng lực đó cũng là một trong những cái.
Cách tư duy mới hiện nay.
Để các doanh nghiệp không chỉ là thích ứng.
Với các cái hàng rào kỹ thuật.
Mà còn nâng cao.
Tham gia sâu hơn trong cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Cũng như có thể.
Đẩy mạnh hơn nữa xuất khẩu trong thời gian tới.
Và các hàng rào kỹ thuật đang.
Gây khó dễ cho các hàng loạt.
Các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam thì.
Đặc biệt là nông sản thì đang vẫn có.
Rất nhiều những doanh nghiệp cũng đang vượt qua.
Những cái rào cản đó không chỉ xuất khẩu.
Sang thị trường Trung Quốc mà cả những thị trường.
Khó tính như EU, Nhật Bản.
Quý vị có thể theo dõi một phóng sự minh chứng ngay sau đây.
Tháng 10 năm 2019.
Sữa Vinamilk nằm trong lô sữa đầu tiên của Việt Nam xuất khẩu chính.
Để đáp ứng các yêu cầu về kỹ thuật.
Tháng 8 năm 2018.
Bộ Nông nghiệp Trung Quốc đã cử phái đoàn kiểm tra.
10 nhà máy của Vinamilk tại Việt Nam.
Tháng 9 năm 2019.
Phía Trung Quốc cấp cho Vinamilk một mã số xuất khẩu.
Từ mã số đó.
Vinamilk mới bắt đầu in bao bì đóng gói.
Và đóng hàng xuất đi theo đúng quy định.
bắt đầu xuất khẩu sữa từ những năm một nghìn chín trăm chín mươi
Vinamilk đã có mặt tại hơn 40 quốc gia trên thế giới.
Theo lãnh đạo doanh nghiệp này.
Với sản phẩm sữa.
Mỗi thị trường lại có những quy định riêng về kỹ thuật.
Thật ra mỗi quốc gia họ có một cái luật riêng.
Để đáp ứng cái vấn đề là.
Đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng của quốc gia họ.
Mỗi cái tiêu chuẩn.
Thì nó có một cái nét khác nhau.
Về so sánh thì thật ra chúng ta cũng không thể so sánh.
Ví dụ như tiêu chuẩn của Mỹ.
Thì nó khác với tiêu chuẩn của châu Âu.
Nó khác với tiêu chuẩn của Trung Quốc.
Hoặc khác với tiêu chuẩn của Việt Nam.
Mặc dù các thông tin là công khai.
Nhưng để đáp ứng được các tiêu chuẩn này thật sự không dễ dàng.
Tại vì đó là những cái thị trường mà gọi là thị trường đã phát triển.
Thì yêu cầu rất cao.
Về các chỉ tiêu dinh dưỡng.
Các chỉ tiêu an toàn họ đặt ra rất cao.
Thành thử ra để đáp ứng được thì chúng ta phải.
Đầu tư những nhà máy trang thiết bị hiện đại.
Huấn luyện con người.
Chọn nguồn nguyên liệu cho phù hợp.
Với lại cái yêu cầu của họ thì mới có thể.
Xuất khẩu sản phẩm vào trong cái thị trường.
Như vậy được.
Để tập trung cho cái thị trường đó thì chúng tôi.
Có một cái ma trận để phân cho nhà máy nào.
Sản xuất sản phẩm gì cho thị trường nào.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp nào ở Việt Nam.
Cũng có tiềm lực và kinh nghiệm phong phú như.
Vinamilk. Chính vì vậy, bên cạnh.
Sự nỗ lực của các doanh nghiệp, cần có những cơ chế.
Hỗ trợ từ phía nhà nước để họ có thể.
Vượt qua những rào cản thương mại. Và.
Một cơ chế cảnh báo, ứng phó các rào cản.
Như Hàn Quốc và nhiều quốc gia khác đã thực hiện.
Thành công có thể là một gợi ý cho.
Các nhà quản lý tại Việt Nam.
Ông Dương đánh giá thêm như thế nào về cái sự.
Chủ động cũng như là phối hợp giữa cơ quan.
Quản lý nhà nước cũng như là với doanh nghiệp.
Liệu đó có phải chỉ là câu chuyện của những
Doanh nghiệp lớn hay không?
Theo tôi nhận thấy là.
Cái quá trình phối hợp giữa doanh nghiệp.
Với cả các cơ quan nhà nước trong quá trình.
Trong thời gian gần đây đã có nhiều cái bước.
Cải thiện cái công tác thông tin.
Và phối hợp đã có nhiều chuyển biến.
Nhưng chúng ta cũng phải thẳng thắn nhìn nhận.
Là vẫn còn không ít cái hạn chế.
Cái hạn chế đầu tiên đó là.
Cộng đồng doanh nghiệp mới chỉ góp ý.
Nhiều vào các văn bản chính sách trong nước.
Trên các văn bản chính sách như ở nước ngoài.
Mà như chị Uyên cũng có nói, cái hạn chế.
Về thông tin, hạn chế về ngôn ngữ.
Thậm chí kể cả thời gian cũng là.
Cái yếu tố mà làm cho doanh nghiệp Việt Nam.
Rất ít khi có những cái ý kiến chính thức.
Để đóng góp vào những cái thay đổi.
Về quy định TBT ở các thị trường đối tác.
Cái thứ hai là.
Bản thân doanh nghiệp, một số doanh nghiệp của Việt Nam.
Và kể cả các
Một số cơ quan của Việt Nam bây giờ vẫn còn.
Nhận thức chưa.
Thống nhất về việc.
Hài hòa hóa các cái tiêu chuẩn kỹ thuật.
Ví dụ tiêu chuẩn kỹ thuật đối với.
Mặt hàng xuất khẩu ở nước ngoài cao hơn của Việt Nam.
Thì Việt Nam nên tiếp cận cái đấy như thế nào?
Để doanh nghiệp tự đáp ứng.
Hay là Việt Nam cũng nâng cái quy định của mình lên cho.
Cho tương đồng với.
Thị trường đối tác bên ngoài.
Nếu như Việt Nam, các bộ ngành của Việt Nam.
Nâng tiêu chuẩn lên bằng với nước ngoài.
Thì nó sẽ dẫn đến.
Tình trạng là một số doanh nghiệp.
Kêu ca là các cái quy định này.
Nó vượt quá cái sức đáp ứng của họ.
Và như vậy nó gây ra cái tổn thất.
Chính sách không cần thiết cho doanh nghiệp.
Bởi vì họ cho rằng là doanh nghiệp nào.
Xuất khẩu họ sẽ tự đáp ứng.
Còn doanh nghiệp trong nước không xuất khẩu.
Thì không cần đáp ứng.
Nhưng ở trường hợp ngược lại.
Nếu như chúng ta lại không quy định.
Chúng ta giữ nguyên cái giữ nguyên.
Tiêu chuẩn trong nước thấp hơn với thị trường xuất khẩu.
Thì nó sẽ dẫn đến một cái trường hợp là.
Doanh nghiệp đưa cái sản phẩm tốt.
Ra thị trường bên ngoài và sản phẩm không tốt.
Ở thị trường trong nước.
Và như vậy thì sẽ có ý kiến là.
Cho người Việt Nam.
Dùng các sản phẩm chất lượng kém.
Và không được hưởng những cái sản phẩm tốt như ở nước ngoài.
Và cái trường hợp tương ớt Chinsu.
Khi mà họ vào thị trường Nhật Bản.
Với một cái quy định về cái hàm lượng.
Thấp hơn, thậm chí cấm sử dụng.
Ở Nhật Bản, trong khi ở Việt Nam vẫn cho phép sử dụng.
Thì đấy là một cái minh chứng để.
Người tiêu dùng Việt Nam.
Cũng có quyền được dùng các cái mặt hàng.
Có chất lượng như thị trường bên ngoài.
Và cái việc trong cái chừng mực ấy.
Các cái quy định kỹ thuật của Việt Nam.
Cũng cần được hài hòa hóa với bên ngoài.
Và doanh nghiệp sản xuất của Việt Nam.
Cũng nhìn nhận như vậy với một góc độ là.
Vì người tiêu dùng, chứ không nên chỉ coi rằng.
Cái quy định ấy làm tăng chi phí cho doanh nghiệp.
Việc hài hòa hóa các cái tiêu chuẩn.
Cũng là một điều không đơn giản.
khi mà chúng ta đang phải đối mặt với khá nhiều
Những cái mâu thuẫn như ông Dương cũng đã vừa.
Nhắc tới. Một câu hỏi cuối cùng.
Xin được hai vị khách mời chia sẻ.
Cái thông điệp của mình đối với các doanh nghiệp.
Trong cái việc thích ứng.
Với cái môi trường các hàng rào kỹ thuật.
Đang ngày càng tinh vi và phức tạp như hiện nay.
Cái điều quan trọng nhất đấy là.
Doanh nghiệp cần phải hiểu được.
Là họ có quyền được tham gia vào cái quá trình.
Xây dựng các biện pháp TBT.
Của các nước.
Thông qua cái quá trình đóng góp ý kiến của mình.
Ví dụ như là với Hoa Kỳ.
Hiện nay thì một năm họ.
Thông báo khoảng 100.
Cái biện pháp mới sửa đổi hoặc là.
Bổ sung. Thế thì những cái doanh nghiệp.
Mà xuất khẩu sang cái thị trường Hoa Kỳ.
Thì nếu nắm bắt được cái thông tin này sớm.
Thì họ chủ động tham gia vào.
Quá trình đóng góp ý kiến các biện pháp này.
Thì họ sẽ chủ động vượt qua.
Cái rào cản ngay từ khi chưa.
Hình thành và văn phòng TBT.
Việt Nam cùng với mạng lưới TPT Việt Nam.
Sẽ là những cái đơn vị đồng hành cùng.
Với cả doanh nghiệp để truyền tải.
Và phản ánh những cái ý kiến góp ý này của doanh nghiệp.
Cho các nước bao gồm.
Cả các nước thành viên WTO và các nước đối tác.
Của chúng ta ở trong cái hiệp định thương mại tự do.
Và trong cái bối cảnh.
Thương mại như hiện nay.
Trên thế giới thì theo tôi.
Việc nắm bắt thông tin sớm.
Chủ động xử lý thông tin và.
Hiểu các cái quyền lợi.
Của mình trong các cái cam kết.
Về TBT sẽ là một trong những.
Yếu tố mà giúp doanh nghiệp vượt qua các rào cản.
Về hàng rào kỹ thuật trong thương mại.
Và những cơ quan như là.
Văn phòng TPT sẽ sẵn sàng hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong cái việc đó. Vậy ý kiến của ông Dương ạ.
Bên cạnh cái ý mà.
Chị Uyên nói về cái sự chủ động của doanh nghiệp.
Từ tìm kiếm thông tin.
Cho đến cái quá trình thích ứng.
Thì tôi cũng cho rằng bản thân doanh nghiệp cũng.
Cũng cần thể hiện cái sự chủ động mình.
Ở một phương diện khác, đó là đồng hành cùng chính phủ.
Đồng hành ở đây nó được thể hiện ở những góc độ nào?
Thứ nhất là.
Góp ý về chính sách. Chính phủ vẫn có.
Đang trong quá trình cải cách.
Và rất nhiều các cái văn bản của Việt Nam.
Cũng đang được rà soát để cho nó đơn giản hóa.
Và thậm chí là.
Hài hòa hóa với các quy định của nước ngoài.
Và trong quá trình này, chính phủ có thể có.
Mong muốn, có thể có ý chí.
Nhưng rất nhiều các thông tin về kỹ thuật.
Những cái kiến thức về ngành.
Thì doanh nghiệp chính phủ không thể nắm chắc bằng.
Từng doanh nghiệp cụ thể được. Và chính ở đây.
Thì góc độ của doanh nghiệp.
Là góp ý vào các cái.
Quy định này làm thế nào để hoàn thiện.
Làm thế nào để xây dựng.
Cái lộ trình để doanh nghiệp có thể thích ứng được.
Với các cái quy định này của Việt Nam.
Cũng như là quy định của nước ngoài.
Cái đồng hành thứ hai đó là.
Doanh nghiệp cũng cần phải chủ động hơn.
Trong việc chia sẻ những cái khó khăn của mình.
Một khi gặp phải các quy định TBT khó khăn ở bên ngoài.
Doanh nghiệp không nên cố.
Che giấu, không nên cố tìm cách.
Để vượt qua một cách ngắn hạn.
Tức là anh vượt qua một cái.
Theo nghĩa trong ngoặc kép.
Là để hiểu là cố doanh nghiệp phải cố gắng.
Nhìn cách bài bản hơn để thích ứng được.
Các cái quy định ấy một cách đàng hoàng.
Bởi vì cũng cần lưu ý là một doanh nghiệp.
Làm không tốt thì có thể dẫn đến.
Việc là cả cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam.
Trong cái ngành ấy bị thị trường đối tác.
Có những cái biện pháp thương mại xử lý.
Về mặt thương mại, phòng vệ thương mại.
Và cái này nó là nỗ lực.
Cái này không phải chỉ là cái.
Của doanh nghiệp với cái sự tồn tại của.
Chính mình mà còn là trách nhiệm đối với.
Cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam. Nếu không.
Không có sự tham gia của doanh nghiệp thì nó sẽ dẫn đến.
Trường hợp là một số cơ quan quản lý.
Cho rằng là những thay đổi chính sách ấy.
Nó không đáng lưu tâm ở Việt Nam.
Và như vậy thì nó có thể dẫn đến những cái chính sách.
Là có thể hơi chủ quan.
Hoặc là có thể những có chính sách.
Đáp ứng, nó không phù hợp với.
Cái quá trình phát triển của doanh nghiệp. Và như vậy.
Thì cái sự đồng hành của doanh nghiệp.
Nó một phần nó thể hiện.
Cái sự chủ động.
Và ở một chừng mực còn lại là nó cũng.
Buộc chính phủ, các cấp bộ ngành.
Phải đi cùng với doanh nghiệp để có.
trách nhiệm hơn với hoạt động xuất khẩu của doanh nghiệp
Bởi vì cuối cùng cái hoạt động xuất khẩu ấy nó cũng.
Là vì lợi ích của doanh nghiệp và vì nền kinh tế nói chung.
Vâng, rất cảm ơn những ý kiến.
Những cái thông điệp của hai vị khách mời.
Đối với các cơ quan quản lý cũng như đặc biệt.
Là đối với các doanh nghiệp.
Và thưa quý vị và các bạn, việc các quốc gia tiếp tục.
Gia tăng sử dụng các biện pháp mang tính chất.
Rào cản kỹ thuật là điều chắc chắn trong thương mại quốc tế.
Thay vì thụ động chịu ảnh hưởng.
Chịu những tổn thất không đáng có.
Thì như chia sẻ của các vị khách mời ngày hôm nay.
Thì các doanh nghiệp cũng cần nắm bắt chủ động thông tin.
Và về các hàng rào kỹ thuật.
Trong thương mại và luôn ý thức được rằng.
Doanh nghiệp có quyền trong việc đóng góp ý kiến.
Đối với các hàng rào kỹ thuật ngay từ khi.
Những hàng rào này còn chưa hình thành.
Một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Đã có những chia sẻ, phân tích thẳng thắn.
Cũng như là khách quan với chương trình.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình luận đàm tuần sau